Tiếp tục thông tin mới nhất về công tác cứu hộ bé trai rơi xuống trụ bê tông sâu 35 m tại Đồng Tháp.
Từ đêm qua cho đến 8 giờ sáng ngày hôm nay thì hàng trăm người và phương tiện cứu hộ vẫn hoạt động hết công suất.
Với hy vọng là có thể tiếp cận sớm cháu bé.
Cả đêm qua và cho đến sáng nay, khu vực hiện trường công tác cứu nạn vẫn đang được triển khai gấp rút.
Theo các nhân viên phục vụ việc cứu hộ, hiện lực lượng cứu hộ đang áp dụng việc khoan xoắn ốc được điều từ nơi khác đến.
Để khoan quanh vị trí cọc bê tông nạn nhân bị mắc kẹt.
Việc áp dụng khoan xoắn ốc để cố định đất tốt hơn, tránh cọc bê tông bị xô lệch.
Dẫn đến trường hợp bị gãy mối nối cọc bê tông nguy hiểm cho bé Hạo Nam.
Việc cứu hộ cho bé Hạo Nam vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai khẩn trương.
những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo